Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực kiểm toán nhà nước vừa được Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 thông qua tại phiên họp thứ 20 ngày 28 tháng 2 vừa qua. Kết cấu gồm 5 chương 21 điều, pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực kiểm toán nhà nước quy định hành vi vi phạm hành chính, hình thức, mức xử phạt, biện pháp khắc phục hậu quả.
kết cấu gồm năm chương hai mươi một điều
pháp lệnh có hiệu lực thi hành từ ngày một tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Pháp lệnh có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 5 năm 2024.